Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, Ủy ban nhân dân thành phố đã ban hành văn bản về việc hỗ trợ đối với hộ giải tỏa các dự án trên địa bàn thành phố Đà Nẵng với nhiều trường hợp.
Cụ thể, hỗ trợ 800.000 đồng một hộ cho hộ giải tỏa đi hẳn, gồm hộ chính và hộ phụ đã bàn giao mặt bằng thuộc một trong các trường hợp như hộ đang ở tạm tại nhà ở chung cư hoặc nhà tạm do nhà nước quản lý trong thời gian chờ bố trí tái định cư thực tế, kể cả hộ bị cưỡng chế thu hồi đất.
Hộ đang được hỗ trợ tiền thuê nhà trong thời gian chờ bố trí tái định cư thực tế. Đối với hộ đang được giao đất ở hoặc nhà ở chung cư thực tế, chi phí đối với lô đất nhà chung cư đầu tiên hoặc duy nhất trong tiêu chuẩn bố trí tái định cư từ ngày 28 tháng 10 năm 2019 đến ngày 24 tháng 1 năm 2020, kể cả hộ được hỗ trợ tiền thuê nhà một lần.
Ủy ban nhân dân thành phố giao Trung tâm Quản lý và Khai thác nhà Đà Nẵng xác nhận thông tin gửi tổ chức làm nhiệm vụ bồi thường quận huyện liên quan thực hiện chi trả.